Chào quý vị, các đồng chí và các bạn. Bây giờ là bản tin 113 online ngày 16 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin chúng tôi vừa nhận được.
Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nết, quê ở tỉnh Cà Mau, tạm trú tại phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Nết khai nhận vào ngày 12 tháng 1, anh Nguyễn Văn Dầu trú cùng dãy trọ với Nết đến xin ngủ nhờ.
Giữa hai người nảy sinh mâu thuẫn, trong lúc tức giận, Nết đã dùng dao đâm vào anh Dầu khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Nết đến trình báo với cơ quan công an là anh Dầu tự sát.
Nhận định đây là một vụ án giết người, các điều tra viên đã đưa ra những chứng cứ không thể chối cãi và cuối cùng Nguyễn Văn Nết đã phải khai nhận hành vi phạm tội của mình.